Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 7, kỳ họp bất thường.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ họp lần này tập trung vấn đề cải cách hành chính, nâng cao sự hài lòng của người dân.
Và tổ chức về dịch vụ hành chính công trên địa bàn thành phố.
Và triển khai thực hiện nghị quyết số 54 trên QH14 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ cho ý kiến về tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về chương trình cải cách hành chính, chủ trương đầu tư dự án đầu tư công nhóm A.
Sử dụng nguồn vốn ngân sách thành phố, quyết định mức thu phí tạm dừng đỗ xe ô tô.
Trên lòng đường hè phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, quyết định điều chỉnh tăng mức thu phí.
Bảo vệ môi trường đối với nước thải công nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thí điểm chi thu nhập tăng thêm cho cán bộ công chức viên chức thuộc khu vực quản lý nhà nước.
Tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội và đơn vị sự nghiệp công lập do thành phố quản lý.
chính sách thu hút chuyên gia nhà khoa học và lao động sáng tạo trẻ giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Quyết định biên chế công chức trong cơ quan, tổ chức hành chính và tổng số lượng người làm việc.
Trong đơn vị sự nghiệp công lập năm 2018 trên địa bàn thành phố.
Các vấn đề về đề án tinh giảm biên chế, ủy quyền cho sở ngành, thủ trưởng các sở ngành.
Ủy ban Nhân dân quận huyện, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận huyện thực hiện một số nhiệm vụ.
Quyền hạn của Ủy ban Nhân dân thành phố, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.